Tỉnh Bình Dương đến ấp Minh Tân, xã Tân Tiến đã bất ngờ va chạm vào xe máy chở hai người phụ nữ và một cháu nhỏ lưu thông cùng chiều. Vụ va chạm mạnh đã khiến cả hai xe máy và 5 người trên xe bị văng lên phía trước, trong đó hai người phụ nữ bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo Văn phòng Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai tỉnh Bắc Cạn, vào ngày 24 tháng 6 trên địa bàn tỉnh tiếp tục có mưa to đến rất to trên diện rộng, khiến một người tử vong, nhiều hoa màu và hạ tầng giao thông bị thiệt hại.
Mưa lớn kèm theo gió mạnh đã làm sạt lở ta luy dương, tốc mái, ngập úng 12 nhà dân.
Ở thành phố Bắc Cạn, các huyện Bắc Nẵm, Chợ Mới. Về nông nghiệp tại huyện Chợ Mới có khoảng 86 kg mạ mới gieo vụ mùa bị lũ cuốn trôi vùi lấp, 1,2 ha cây bạch đàn bị sạt lở vùi lấp, 1,2 ha ao nuôi thủy sản mất trắng.
Và vào khoảng 19 h 30 phút ngày 24 tháng 6 tại bản Pèo đã xảy ra sạt lở đất vùi lấp căn nhà xây cấp 4 của một hộ gia đình. Vụ sạt lở đã khiến cho cháu bé 7 tuổi tử vong tại chỗ.
Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Về hai tội trốn thi hành án và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lại Thị Tứ, sinh năm 1968, hộ khẩu thường trú tại thôn Bảo Lộc 2, phường Thanh Châu, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Và đối tượng Nguyễn Thị Mận, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Hà Nam cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.